Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn cấp cao Việt Nam đã tới thăm, gặp mặt nhân viên, cán bộ đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt tại Thụy Điển.
Đây là hoạt động nằm trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu tại ba nước châu Âu.
Đánh giá cao kết quả công tác của Đại sứ quán Việt Nam tại Thụy Điển trên lĩnh vực ngoại giao, đối ngoại, bảo trợ công dân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng hoan nghênh Đại sứ quán đã làm tốt việc xúc tiến thương mại hai nước và hoạt động đầu tư của Thụy Điển vào Việt Nam.
Vui mừng chứng kiến thành tựu của các hội đoàn, bà con người Việt tại Thụy Điển trong lao động, học tập và kết nối cộng đồng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn bà con tiếp tục nỗ lực, cố gắng hơn nữa trong sinh hoạt và đời sống, hòa nhập tốt hơn vào xã hội sở tại.
Thông tin với bà con về tình hình kinh tế xã hội của đất nước, Thủ tướng mong muốn bà con đẩy mạnh hơn nữa các hoạt động hướng về quê hương, đất nước.
Tích cực tham gia đóng góp sức lực, trí tuệ vào tiến trình xây dựng và phát triển đất nước trong thời gian tới.